Tại xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau, long trọng tưởng niệm 20 năm đồng bào bị tử nạn trong cơn bão số 5, bão Linda năm 1997.
Lễ còn diễn ra vào chiều cùng ngày ở miền biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời và Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Bia tưởng niệm đồng bào bị tử nạn trong cơn bão số 5 đặt tại ấp 3 Khánh Hội.
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Mặt trận Tổ quốc tỉnh, chính quyền địa phương và đông đảo người dân đã đến thắp hương tưởng nhớ những nạn nhân thiệt mạng trong cơn bão số 5.
Bão Linda xuất hiện từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 11 năm 1997, đã làm thiệt mạng và mất tích khoảng 4.500 người.
Cà Mau là nơi gánh chịu những hậu quả bi thảm nhất của bão khi có tới 128 người chết.
164 người mất tích và 601 người bị thương, với tổng giá trị thiệt hại thời điểm đó là hơn 2.700 tỷ đồng.
Mươi năm sau cơn bão, Đảng bộ và quân dân Cà Mau quyết tâm đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội giờ được khôi phục.
Đời sống cư dân miền biển Cà Mau ngày càng cải thiện theo chiều hướng tích cực, góp phần quan trọng vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đảm bảo quốc phòng an ninh.